Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác liên quan đến giao thông.
Do thiếu quan sát, xe ô tô nhãn hiệu Hyundai Santa Fe đã bị tàu hỏa hất văng xuống ruộng.
Năm người trong xe may mắn thoát nạn.
Vụ va chạm trên xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa ngày 16 tháng 5 tại đoạn giao cắt giữa đường dân sinh.
Với đường sắt Bắc Nam, đoạn qua thôn Tân Hương, xã Hương Trạch, huyện Hương Khê, Hà Tĩnh.
Vào thời điểm nói trên, xe ô tô nhãn hiệu Hyundai Santa Fe biển kiểm soát 38A 26460.
Chưa rõ danh tính người điều khiển, chạy từ đường mòn Hồ Chí Minh vào thôn Tân Hương, xã Hương Trạch.
Khi đến đoạn giao cắt với đường sắt, do lái xe thiếu quan sát.
Đã bị tàu hỏa mang số hiệu SE8 đang chạy theo hướng Nam Bắc tông vào phần đuôi phía bên trái xe.
Cú đâm mạnh đã khiến cho chiếc xe ô tô bị hất văng xuống ruộng và bị hư hỏng nặng.
May mắn là cả 5 người ngồi trên xe ô tô đều đã thoát nạn.
Đoạn xảy ra vụ tai nạn là đoạn giao cắt giữa đường dân sinh với đường sắt Bắc Nam.
Không có rào chắn nhưng đã được lắp đặt hệ thống biển cảnh báo.
Nhận được thông tin, lực lượng công an xã Hương Trạch cùng cảnh sát giao thông công an huyện Hương Khê.
Đã đến hiện trường phân luồng giao thông.